thì mình có cơ chế mình hỗ trợ để tiếp tục họ giữ bảo vệ
Là những cái rừng mà nó nằm ở cái vùng sung yếu đầu nguồn rồi thì mình có cái cơ chế mình hỗ trợ rồi để tiếp tục họ giữ và bảo vệ cái đó. Ngành nông nghiệp và nông thôn và chính quyền địa phương cần khẩn trương đánh giá lại hiện trạng rừng dự án bị xâm hại tàn phá và xử lý nghiêm cá nhân phá rừng.
Đồng thời tính đến việc tạo cơ chế cho người dân được hưởng lợi từ việc quản lý và khai thác diện tích rừng họ được giao quản lý.
Tuy nhiên đã làm cho hàng chục hecta rừng tự nhiên đã bị xóa sổ.
Chính vì thế mà người ta bảo dự án trồng rừng trở thành dự án phá rừng.
Như thế này. Thưa quý vị, vào chiều qua 14 tháng 5, trong cơn mưa lớn thì một xe đầu kéo đang đổ dốc cầu vượt ngã tư Thủ Đức.
Thành phố Hồ Chí Minh thì gặp sự cố húc bay hàng chục mét giải phân cách bằng bê tông đã khiến cho giao thông trên quốc lộ 1 ùn tắc nghiêm trọng.
Vào khoảng 17 giờ, xe đầu kéo chạy trên xa lộ Hà Nội hướng từ Đồng Nai về thành phố Hồ Chí Minh.
Khi đang đổ dốc cầu vượt ngã tư Thủ Đức, phường Bình Thọ, quận Thủ Đức.
Do trời mưa to, tài xế không làm chủ được tay lái đã khiến phương tiện trao đảo, húc bay hàng chục mét giải phân cách bằng bê tông.
Sự cố đã khiến đầu xe bị hư hỏng nặng, gãy trục trước, các khối bê tông văng sang chiều đường ngược lại.
Do vụ việc xảy ra trong giờ cao điểm đã khiến cho giao thông trên cầu vượt ngã tư Thủ Đức ùn tắc nghiêm trọng, kẹt xe ở cả hai hướng.
Lực lượng chức năng sau đó có mặt tại hiện trường và xử lý, điều tiết phân luồng giao thông qua khu vực.
Thời gian gần đây trên địa bàn cả nước đã xảy ra nhiều vụ tai nạn giao thông nghiêm trọng, trong đó thì nhiều vụ là do lái xe say rượu.
Tại tỉnh Quảng Ninh, dù các lực lượng chức năng đã tăng cường tuyên truyền xử lý các trường hợp lái xe vi phạm quy định nồng độ cồn.
Thế nhưng vẫn chưa giải quyết được triệt để, tình trạng vi phạm vẫn thường xuyên tái diễn, tai nạn giao thông luôn rình rập.
Ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân về vấn đề này.
Nồng độ cồn trong hơi thở của người đàn ông này đo được là 0,325 mg trên một lít khí thở, thậm chí trên xe còn chở theo cả trẻ nhỏ.
Theo các chuyên gia, với nồng độ cồn từ 0,3 mg trên một lít khí thở trở lên, lái xe rất dễ gây tai nạn giao thông.
Hầu hết các quốc gia trên thế giới đều cấm lái xe ở nồng độ này.
Tại đường Trần Quốc Nghĩễn, thành phố Hạ Long, chưa đầy một giờ đồng hồ.
Tổ công tác công an thành phố đã xử lý trên 10 trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn.
Trong đó nhiều người vi phạm có chở theo trẻ nhỏ.
Và hầu hết họ đều biết rằng lái xe sau khi uống rượu bia có thể gây tai nạn cho bản thân và người xung quanh. Những người tham gia giao thông cùng anh phải chấp hành thôi, mời anh làm việc thôi. Anh có biết là uống rượu là lái xe có
Theo các quy định hiện hành, mức phạt người lái xe vi phạm nồng độ cồn cao nhất là 18 triệu đồng.
Những trường hợp lái xe gây hậu quả nghiêm trọng vi phạm nồng độ cồn mới được xem là tình tiết tăng nặng khi khởi tố hình sự.
Dường như quy định như vậy chưa đủ sức răn đe.
Rất nhiều người vẫn tự lái xe sau khi uống rượu bia.
Bất chấp những nguy hiểm có thể gây ra cho bản thân và mọi người xung quanh. Nhà em còn ở mặt đường ấy, thì em thấy là có.
các trường hợp lái xe vi phạm nồng độ cồn cao nhất là mười tám triệu đồng
dường như quy định như vậy chưa đủ sức gian đe
rất nhiều người vẫn tự lái xe sau khi uống rượu bia bất chấp những nguy hiểm có thể gây ra cho bản thân và người xung quanh

Đã tăng cường mở các đợt ra quân xử lý vi phạm nồng độ cồn, tuy nhiên vẫn chưa được thường xuyên liên tục.
Theo thống kê của Ủy ban An toàn Giao thông Quốc gia.
Uống rượu bia là nguyên nhân hàng đầu gây tử vong trong các vụ tai nạn giao thông.
Trong khi đó, tình trạng người tham gia giao thông sử dụng bia rượu đang có xu hướng gia tăng.
Chương trình tiếp tục với các tin tức đáng chú ý khác.
Thưa quý vị, trong không khí thi đua của toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta hướng tới kỷ niệm.
niệm một trăm hai mươi chín năm ngày sinh chủ tịch hồ chí minh kính yêu ngày mười chín tháng năm năm một nghìn chín trăm bảy mươi
Ngày 19 tháng 5 năm 2019, kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của người giai đoạn năm 1969 năm 2019.
Vào tối ngày hôm qua, tại khu lưu niệm 6 điều Bác Hồ dạy Công an Nhân dân.
Xã Nha Nam, huyện Tân Yên, tỉnh Bắc Giang đã diễn ra chương trình nghệ thuật với chủ đề.
Công an Nhân dân khắc ghi lời Bác.
Tại chương trình nghệ thuật, các tác phẩm như Lời ca dâng Bác.
Cội nguồn 6 điều Bác Hồ dạy, Tháng năm nhớ Bác, Khắc ghi lời Bác.
Đã được các nghệ sĩ nhà hát Công an Nhân dân giản dựng biểu diễn ngợi ca Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Người trước khi qua đời đã để lại cho Đảng và dân tộc ta bản di chúc mang tầm vóc lịch sử.
Kết tinh trong đó tinh hoa tư tưởng đạo đức và tâm hồn cao đẹp của một vĩ nhân.
Đã suốt đời phấn đấu hy sinh vì Tổ quốc và nhân loại.
Kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của Người là dịp quan trọng để chúng ta.
Mỗi người dân Việt Nam tìm về bên Bác qua những lời dạy của người.
Để được tiếp thêm sức mạnh, ý chí nghị lực vững vàng hơn trong lao động học tập.
Chiến đấu đưa đất nước phát triển nhanh, bền vững, sánh vai cùng cường quốc Nam Châu.
Cũng nhân dịp kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Hướng tới kỷ niệm 50 năm thực hiện di chúc của người và 60 năm ngày Bác Hồ về thăm quê hương Phú Thọ.

Chức hội thi báo cáo viên thực hiện chỉ thị 05 quy định 102 của Bộ Chính trị.
Chỉ thị 04 và cuộc vận động xây dựng phong cách người công an nhân dân.
Bản lĩnh nhân văn vì nhân dân phục vụ của Bộ Công an năm 2022.
Đây là hội thi được tổ chức lần đầu tiên tại Công an tỉnh Phú Thọ.
Với sự tham gia của 40 báo cáo viên là bí thư, phó bí thư và chỉ huy xuất sắc.
Của các chi, các đảng bộ cơ sở thuộc Đảng bộ Công an tỉnh.
Qua hội thi nhằm giúp cho cấp ủy lãnh đạo.
Đảng viên, cán bộ chiến sĩ trong lực lượng công an tỉnh Phú Thọ.
Nhận thức đúng và đầy đủ về những nội dung cơ bản.
Giá trị to lớn của tư tưởng đạo đức, phong cách Hồ Chí Minh.
Đây cũng là dịp để cho đội ngũ báo cáo viên của Đảng bộ Công an tỉnh Phú Thọ.
Được bồi dưỡng, trao đổi, giao lưu, học tập kinh nghiệm.
Rèn luyện kỹ năng, nâng cao trình độ chuyên môn nghiệp vụ.
Góp phần nâng cao chất lượng tuyên truyền các nghị quyết của Đảng.
Đến đảng viên, cán bộ chiến sĩ và nhân dân.
Kết thúc hội thi, ban tổ chức đã trao 2 giải nhất, 6 giải nhì.
10 giải ba và 15 giải khuyến khích cho các báo cáo viên đạt thành tích xuất sắc.
Còn tại tỉnh Khánh Hòa, sau 4 ngày diễn ra với gần 60 hoạt động sôi nổi hấp dẫn.
Vào tối qua 14 tháng 5 tại quảng trường mùng 2 tháng 4.
Thành phố Nha Trang đã diễn ra lễ bế mạc Festival Biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2019.
Trải qua 4 ngày lễ hội với gần 60 hoạt động văn hóa nghệ thuật, thể dục thể thao.
Kinh tế, du lịch, hội nghị, hội thảo, vui chơi giải trí hấp dẫn, đa dạng và phong phú.
Festival biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2019 đã thực sự lôi cuốn đông đảo người dân và du khách.
Hòa mình vào một lễ hội văn hóa đầy sôi động, lung linh sắc màu.
Với chủ đề Nha Trang sắc màu của biển, Festival biển Nha Trang Khánh Hòa năm 2019.
Đã mang đến cho người dân và du khách những trải nghiệm thú vị với nhiều cung bậc cảm xúc khác nhau.
Về một vùng đất giàu bản sắc văn hóa truyền thống, năng động, sáng tạo trong hội nhập và phát triển.
Một điểm đến văn minh, thân thiện và mến khách.
Chương trình nghệ thuật Nha Trang, nơi gặp gỡ của những ân tình với những ca khúc ca ngợi nét đẹp.
Đầy sức sống của mảnh đất con người và biển đảo Nha Trang, Khánh Hòa trong lễ bế mạc.
Như một lời nhắn nhủ rằng mời gọi bạn bè du khách thập phương hãy đến với Nha Trang.
Thành phố biển xinh đẹp, thơ mộng, hiền hòa, luôn dang rộng vòng tay chào đón.
Thưa quý vị, đây là lần thứ ba Việt Nam đăng cai tổ chức Đại lễ Phật đản Vesak.
Sau hai lần đăng cai là vào năm 2008 và 2009.
Việc đăng cai tổ chức Đại lễ Phật đản Vesak 2019 thể hiện rõ thiện chí của Việt Nam.
Quyết tâm ủng hộ chủ trương của Liên Hợp Quốc nhằm xây dựng một thế giới hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Với sự chuẩn bị chu đáo của nước chủ nhà, đại lễ Vesak đã để lại nhiều ấn tượng.
Trong lòng bạn bè trong nước và quốc tế, ghi nhận của truyền hình Công an Nhân dân.
Đây là những hình ảnh trong ngày khai mạc Đại lễ Phật đản Vesak 2019.
Tại Trung tâm Hội nghị Quốc tế Chùa Tam Trúc, nơi diễn ra các sự kiện quan trọng.
Với bài thông điệp đại diện Phật giáo các nước, bài phát biểu của các nguyên thủ quốc gia.
Cũng như các cuộc hội thảo.
Một không gian được trang hoàng lộng lẫy.
Với cờ hoa, cùng với đó là những nụ cười thân thiện của những người đón tiếp.
Đây là một niềm vinh hạnh của đất nước Việt Nam.
Chúng ta cũng như là những cái rồi là tổ chức quá gọi là chu đáo và thành công tốt đẹp.
Một lần nữa là thầy rất là cảm ơn ban tổ chức cũng như đất nước Việt Nam.
Lần này thì Việt Nam đã đăng cai tổ chức cái hội nghị này.
Và mong là 2 năm nữa thì ở Ấn Độ cũng sẽ tổ chức một cái hội nghị được thành công như thế.
Còn đây là khu quần thể di tích chùa Tam Trúc.
Với khung cảnh núi non hồ nước tạo nên vẻ đẹp nên thơ.
Đây cũng là nơi diễn ra nhiều sự kiện văn hóa như tắm tượng Phật.
Lễ cầu nguyện âm siêu dương Thái Bình hay thả đèn hoa đăng.
Tất cả các chương trình được chuẩn bị công phu tỉ mỉ.
Để các Phật tử, quan khách đến đây hiểu hơn về Phật giáo Việt Nam.
Cũng ở đây, mỗi người muốn gửi gắm những ước nguyện của mình.
Mong rằng cái đại lễ Phật giáo tổ chức nơi đây sẽ giới thiệu Phật giáo Việt Nam cho anh em biết rằng.
Giáo Việt Nam chúng ta sẽ phát triển và đúng theo cái tông chỉ của Phật giáo Việt Nam là luôn đồng hành cùng với dân tộc. Đối với 1.650 đại biểu quốc tế tham dự đại lễ Vesak 2019.
An ninh an toàn được đảm bảo trong suốt thời gian diễn ra đại lễ đã để lại nhiều ấn tượng.
Số lượng người đến với chùa Tam Trúc đã vượt gấp 4 lần so với dự kiến ban đầu.
Từ hơn 100.000 lượt khách lên tới hơn 400.000 lượt.
Hàng ngàn chiến sĩ công an tham gia ứng trực 24 trên 24 giờ để đảm bảo an ninh trật tự, an toàn giao thông.
Đã có nhiều người bị mất đồ và tìm lại được sau khi trình báo công an.
Họ được ví như những đại sứ để nói lên một đất nước Việt Nam thân thiện, an toàn.
Mọi người làm việc rất là tốt và đặc biệt là các nhân viên an ninh thì rất là tử tế.
Rất là thân thiện và luôn luôn ở trong cái trạng thái là sẵn sàng hành động.
Phải nói rằng công tác đảm bảo an ninh trật tự cũng như là trật tự an toàn giao thông trên địa bàn của tỉnh Hà Nam trong thời gian vừa qua nhìn chung rất là tốt.
Và đến thời điểm này là không có một cái gì xảy ra hoặc là cần phải quan tâm trên địa bàn của tỉnh chúng tôi.
Hàng trăm món ăn chay đến từ ba miền Bắc, Trung, Nam thể hiện tinh hoa ẩm thực chay Việt Nam.
Cũng đã để lại nhiều ấn tượng trong Đại lễ Phật đản Vê Sắc 2000.
Những suất cơm chay, nước uống miễn phí, những tình nguyện viên nhiệt tình, những nụ cười thân thiện.
Cùng cách tổ chức bài bản, tất cả góp phần làm nên sự thành công của Đại lễ Phật đản Vesak 2019.
Đại lễ Phật đản Liên Hợp Quốc lần thứ 16 Vesak 2019 đã thành công tốt đẹp.
Thành công từ đại lễ được tổ chức tại Việt Nam vào các năm 2008, 2014 và nay là 2019.
Đã một lần nữa khẳng định vai trò của Phật giáo Việt Nam trong hội nhập quốc tế, khẳng định truyền thống lịch sử, giá trị nhân bản của Phật giáo.
Một tôn giáo hòa bình, hữu nghị, hợp tác cùng phát triển.
Qua đó đã góp phần quảng bá rộng rãi hình ảnh đất nước, con người Việt Nam.
Văn hóa truyền thống và lịch sử văn hóa Phật giáo tới các quốc gia bạn bè trên thế giới.
Thưa quý vị, mở đầu chuyên mục Có thể bạn quan tâm ngày hôm nay, tôi rất tiếc phải gửi tới quý vị.
Đặc biệt là đối với những người chăn nuôi lợn và các bà nội trợ, một thông tin không vui.
Đó chính là dịch tả lợn châu Phi thì đang diễn biến rất phức tạp.
Vâng ạ, chính vì điều diễn biến phức tạp như vậy.
Thì cũng đã kéo theo đó là giá thịt lợn đang giảm mạnh.
Dự báo giá lợn hơi vào ngày hôm nay 15 tháng 5.
Ghi nhận giảm giá trên diện rộng tại miền Trung và miền Nam.
Mức giảm sẽ từ 2.000 đồng một kg cho đến 4.000 đồng một kg.
Dự báo giá lợn hơi ngày 15 tháng 5 tại các tỉnh khu vực miền Nam.
Tiếp tục ghi nhận giảm giá bán tại nhiều nơi.
Đồng Tháp giảm khoảng 4 đồng một kg so với cuối tuần trước về mức 34 đồng một kg.
Sóc Trăng, Kiên Giang, Long An cùng có mức giảm 2 đồng một kg.
Tiền Giang cũng giảm đáng kể về còn 35 đồng một kg.
Giá lợn hơi toàn khu vực nằm trong khoảng 32 đồng một kg cho đến 42 đồng một kg.
Tại thị trường miền Trung, giá lợn hơi giảm khá rõ rệt ở nhiều nơi.
Cụ thể là tỉnh Hà Tĩnh giảm 4.000 đồng một kg.
Từ 35 đồng một kg về còn 31 đồng một kg.
Tại Quảng Trị giảm 3.000 đồng một kg.
Ngoài ra tỉnh Bình Thuận cũng giảm 2.000 đồng một kg.
Toàn miền dự báo giá lợn hơi giao động từ 30.000 đồng một kg.
Cho đến 41 đồng một kg.
Như vậy là giá lợn hơi xuất chuồng tại các tỉnh thuộc khu vực miền Bắc ngày hôm nay.
Sẽ ít có biến động hơn so với hai miền Trung và miền Nam.
Và dự báo nằm trong khoảng 29.000 đồng một kg cho đến 38.000 đồng một kg.
Vâng, nếu như mà dịch tả lợn Châu Phi tiếp tục kéo dài như này.
Chắc chắn là sẽ ảnh hưởng rất là lớn đến cả người sản xuất cũng như là người tiêu dùng, phải không ạ?
vâng chắc chắn là như thế
Và tôi nghĩ rằng là đặc biệt là đối với những người chăn nuôi ạ.
Họ sẽ mất hết tiền bạc.
Và công sức của mình nếu như đàn lợn của họ sẽ bị nhiễm dịch bệnh.
Thế còn với những cái đàn lợn mà họ không bị nhiễm dịch bệnh.
Những cái con lợn không dịch bệnh thì bản thân họ thì khi mà bán ra.
Thì cái giá thị trường nó cũng bị thấp hơn.
Con người tiêu dùng của chúng ta thì sẽ rất là lo lắng.
Bởi vì cái nguồn lợn của chúng ta sẽ không được đảm bảo.
Và hàng ngày các bữa ăn của chúng ta sẽ không còn được cái giá cả nó phù hợp.
Để phù hợp với từng gia đình nữa anh Vũ ạ.
Tuy nhiên chị Minh Hương cũng như là quý vị khán giả cũng không cần phải quá lo lắng đâu.
Bởi vì chắc chắn là cơ quan chức năng sẽ vào cuộc.
Và thực tế là cơ quan chức năng đã vào cuộc rồi.
Đề xuất hỗ trợ thêm chi phí cho các doanh nghiệp để có thể mua thịt lợn sạch cấp đông.
Để cung cấp được cho thị trường và cung cấp đầy đủ cái nhu cầu của người tiêu dùng hiện nay.
Bởi vì Cục Chăn nuôi cho biết là hiện đơn vị đang xin ý kiến của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Hỗ trợ thêm chi phí cho các doanh nghiệp mua thịt lợn trong giai đoạn này để cấp đâm nhằm đảm bảo bình ổn thị trường. Bên cạnh.
Đó thì Cục cũng kiến nghị thành lập 5 trạm kiểm dịch quốc gia để kiểm tra từng vùng dịch.
Vâng, bên cạnh đó thì cũng có một điều mà tôi cũng muốn lưu ý đối với các bà nội trợ, đó là.
Virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi thì có sức đề kháng khá cao.
Có thể tồn tại lâu ở ngoài môi trường và trong các sản phẩm thịt lợn như là xúc xích.
Giăm bông từ vài chục ngày cho đến 1.000 ngày.
Tức là gần 3 năm ở dạng thịt đông lạnh.
Và điều đáng chú ý là virus có khả năng chịu được nhiệt.
Độ từ 56 độ C trong 70 phút, 70 độ C trong 20 phút.
Và thậm chí là ở 100 độ C.
Virus gây bệnh dịch tả lợn châu Phi vẫn sống được trong một phút.
Và bên cạnh đó thì virus gây bệnh cũng có thể tồn tại trong môi trường có độ pH.
từ 3,5 cho đến 11,5 và ở các dụng cụ chăn nuôi, phương tiện vận chuyển.
Quần áo của người chăn nuôi trong nhiều ngày.
Vâng, tuy nhiên người tiêu dùng thì cũng không cần phải quá lo lắng như vậy đâu ạ.
Bởi vì thậm chí là khi mà chúng ta biết đây là thịt lợn bị bệnh.
Thì chúng ta cũng đừng có tẩy chay tất cả các loại thịt lợn.
Kể cả thịt lợn đã an toàn, thịt lợn đã được cấp giấy chứng nhận.
Và chỉ cần người tiêu dùng sáng suốt một chút.
Lựa chọn những cái thịt lợn đã qua chế biến kỹ càng.
Khi mà mua thịt lợn thì chúng ta có thể có được nguồn gốc xuất xứ rõ ràng.
Và có dấu kiểm dịch của các cơ quan chức năng.
Thì chắc chắn là sẽ đảm bảo được cái nguồn gốc xuất xứ.
Cũng như là đảm bảo được độ an toàn cho chính mình.
Cũng như là các thành viên trong gia đình phải không ạ?
Và ngay sau đây thì có thể bạn quan tâm sẽ đưa ra một số gợi ý.
Nên mua thịt lợn ở những nơi uy tín, có nguồn gốc rõ ràng.
Trường hợp mua thịt ở chợ, cần chú ý các dấu hiệu nhận biết.
Về màu sắc cảm quan, thịt lợn sạch có màu hồng tươi.
Trong khi thịt lợn siêu nạc có màu đỏ đậm khác thường, sáng và bóng.
Mặt da có thể xuất hiện những đốm đỏ.
Với thịt lợn sạch, khối thịt rắn chắc, có độ đàn hồi cao khi ấn xuống.
Thớ thịt đều, đường cắt mặt thịt khô ráo.
Thịt tồn dư chất cấm thường khô cứng hơn và ít đàn hồi.
Khi chế biến, thịt lợn sạch luộc lên nước trong, không váng bẩn.
Khi rang miếng thịt nở ra, không ra nước và có mùi thơm.
Thịt siêu nạc hoặc nuôi cám tăng trọng, khi luộc thường nhiều váng.
Nước có mùi hôi, lúc rang ra nhiều nước, ăn khô.
Thịt nhiễm ký sinh trùng, phổ biến nhất là lợn bị nhiễm giun sán.
Cần quan sát kỹ trước khi mua, để ý những vùng thịt có gân mỡ như thịt vai, thịt bắp, thủ, vân vân.
Nếu thấy những hạt như hạt gạo nếp thì không nên mua. Vâng, vừa rồi thì quý vị vừa theo dõi một số gợi ý để có thể lựa chọn được thịt chuẩn không bị bệnh. Còn đối với những người chăn nuôi và cung cấp thì việc tiêu hủy lợn và sản phẩm của lợn.
Tả lợn châu Phi là bắt buộc và phải thực hiện đúng quy trình theo cơ quan chức năng địa phương. Bởi vì bệnh tả lợn châu Phi thì không gây bệnh sang các loài động vật khác và không lây sang người, nhưng mà lây nhiễm trên loài lợn, bao gồm cả lợn rừng và lợn nhà.
Và virus dịch tả lợn châu Phi có sức đề kháng cao.
Có khả năng chịu được ở nhiệt độ thấp.
Virus có thể tồn tại trong máu đã phân hủy được 5 tuần.
Trong máu khô được 70 ngày.
Và trong thịt dính xương ở nhiệt độ là 39 độ được 150 ngày.
Nguyên tắc tiêu hủy phải làm chết động vật bằng điện hoặc phương pháp khác nếu có.
Địa điểm tiêu hủy phải theo hướng dẫn của cơ quan nhà nước có thẩm quyền.
Ưu tiên chọn địa điểm tiêu hủy tại khu vực chăn nuôi có động vật mắc bệnh.
Hoặc địa điểm thích hợp khác gần khu vực có ổ dịch.
Trường hợp địa điểm tiêu hủy ở ngoài khu vực có ổ dịch, xác động vật.
Sản phẩm động vật phải được cho vào bao.
Và tập trung bao chứa vào một chỗ để phun khử trùng trước khi vận chuyển.
Trường hợp động vật lớn không vừa bao chứa.
Phải sử dụng tấm ni lông hoặc vật liệu chống thấm khác.
Để lót bên trong thùng của phương tiện vận chuyển.
Phương tiện dụng cụ được sử dụng để vận chuyển phụ phẩm và sản phẩm khác.
Đến địa điểm tiêu hủy phải có sàn kín, phải được vệ sinh, khử trùng tiêu độc.
Trước và sau khi vận chuyển đến địa điểm tiêu hủy.
Người tham gia vào quá trình tiêu hủy lợn bệnh, nghi lợn bệnh.
Cần phải thực hiện vệ sinh sát trùng để tránh làm lây lan mầm bệnh.
Biện pháp tiêu hủy gồm chôn lấp hoặc đốt, có thể đốt bằng lò chuyên dụng.
Hoặc đốt thủ công bằng cách đào hố, cho bao chứa xác động vật, sản phẩm động vật vào hố.
Và đốt bằng củi, than, rơm rạ, xăng dầu, vân vân, sau đó lấp đất và nện chặt.
Hố chôn xác động vật phải có biển cảnh báo người ra vào khu vực.
Cũng sẽ được giảm giá vé tương tự như vậy cả lượt đi và lượt về.
Thời gian áp dụng từ nay cho tới hết ngày 31 tháng 12 năm 2019.
Chính sách giảm giá vé tàu này cũng được áp dụng khi nhập học.
Tại các trường đại học, cao đẳng, học viện, trung học chuyên nghiệp và dạy nghề.
Khi mua vé thì hành khách phải cung cấp chứng minh thư, thẻ căn cước, thẻ học sinh.
Kèm theo giấy báo thi, thẻ dự thi hoặc giấy báo nhập học.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Sống cảnh nhà siêu nhỏ để có hộ khẩu tại trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Tác hại của corticoid đối với da.
Quý vị và các bạn đang theo dõi chương trình An ninh ngày mới.
Phát sóng lúc 6 giờ sáng hàng ngày trên INTV.
và ngày sau đây thì những đồng nghiệp của chúng tôi từ thành phố hồ chí minh
Sẽ gửi tới quý vị những tin tức thú vị khác.
Và xin mời trường quay Sáng Phương Nam ạ.
Quang Huy rất vui được gặp lại quý vị và các bạn trong Sáng Phương Nam.
Mở đầu bản tin ngày hôm nay là một cập nhật trong lĩnh vực an toàn giao thông.
Vào khoảng 15 h ngày 14 tháng 5, trên đường Lê Đức Thọ, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Xảy ra vụ tai nạn giao thông thương tâm giữa xe gắn máy và xe tải.
Là một cô gái 16 tuổi tử vong.
Thời điểm trên, cô gái 16 tuổi chạy xe máy trên đường Lê Đức Thọ.
Khi vượt qua giao lộ với đường Thống Nhất thuộc phường 16 quận Gò Vấp.
Thì cho xe thắng gấp khiến người và phương tiện ngã ra đường.
Lúc này một xe tải biển số tp hcm chạy hướng ngược lại.
Đã va trúng thiếu nữ trên khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Người dân hiếu kỳ theo dõi vụ việc khiến giao thông ùn tắc cục bộ.
Nhận tin báo, lực lượng chức năng địa phương có mặt xử lý hiện trường.
Ghi lời các nhân chứng để điều tra làm rõ nguyên nhân vụ tai nạn.
Theo người dân, thời điểm xảy ra tai nạn trời mưa lớn, đường trơn trượt.
Khiến thiếu nữ bị té ngã.
Tiếp tục với một thông tin khác.
Trong chiều qua, tiến tới kỷ niệm 129 năm ngày sinh Chủ tịch Hồ Chí Minh.
50 năm thực hiện di chúc của Chủ tịch Hồ Chí Minh, Thành ủy thành phố.
Đã tổ chức lễ biểu dương các tập thể cá nhân thực hiện tốt học tập.
và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách hồ chí minh năm hai nghìn mười tám hai nghìn mười chín
Thành ủy thành phố đã biểu dương 153 tập thể và 239 cá nhân thực hiện tốt học tập.
Và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh năm 2018 2019.
Trong số 392 điển hình được biểu dương trong năm nay, Thành phố Hồ Chí Minh.
Có nhiều điển hình là các tập thể cá nhân trong lực lượng công an nhân dân như.
Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy công an thành phố Hồ Chí Minh.
Đảng bộ Công an quận 12, quận 4, đội quản lý hành chính trật tự xã hội công an quận 9.
Đây là những điển hình đã chủ động sáng tạo, tích cực và trách nhiệm. Còn kéo dài.
Trong triển khai thực hiện có hiệu quả nhiều công trình, mô hình, giải pháp mới.
Phát biểu tại buổi lễ, đồng chí Nguyễn Thiện Nhân, Ủy viên Bộ Chính trị.
Bí thư Thành ủy Tp Hcm biểu dương cảm ơn sự đóng góp lớn.
Của các tập thể cá nhân tiêu biểu trong học tập và làm theo tư tưởng đạo đức phong cách Hồ Chí Minh.
Với nhiều ngành nghề, vị trí công tác, xuất thân khác nhau nhưng các điển hình.
Cùng hướng đến những giá trị tốt đẹp, hiệu quả trong công tác và tính nhân văn trong cuộc sống.
Đồng chí Nguyễn Thiện Nhân đề nghị mỗi cấp ủy, cán bộ, đảng viên thành phố.
Tiếp tục thấm nhuần và quán triệt sâu sắc những tư tưởng quan điểm của Hồ Chí Minh.
Thật sự tự giác rèn luyện, tu dưỡng theo những lời dạy của người.
Để xây dựng đảng bộ thực sự trong sạch vững mạnh.
Cán bộ đảng viên hãy lấy sự hài lòng của người dân, doanh nghiệp để làm thước đo hiệu quả công việc.
Xu hướng mua nhà phố ở khu vực trung tâm để con cái được học tại các trường điểm.
Hay thuận tiện trong việc đi lại kinh doanh là sự lựa chọn của nhiều người.
Vì vậy hiện nay rất nhiều người dù sống trong các căn nhà siêu nhỏ.
Hay là chung cư cũ tại trung tâm thành phố vẫn không chịu di dời cũng vì sổ hộ khẩu.
Hàng trăm ngôi nhà diện tích chưa đến 20 m hai.
Vẫn là nơi sinh sống của hơn chục con người.
Phơi quần áo tạm bợ, nấu nướng bên ngoài, gần như không có không gian sinh hoạt chung.
Gia đình của bà Đông là một ví dụ.
Diện tích nhà siêu nhỏ khi bề ngang chỉ hơn 1,4 m, dài hơn chục mét.
Nhưng đây vẫn là chỗ chui ra chui vô của cả gia đình.
Điều đáng nói, dù rất nhiều người đặt vấn đề mua nhà với giá cao, nhưng bà Đông không đồng ý.
Vì bà cho rằng có được sổ hộ khẩu ở khu vực trung tâm để con cháu học hành thuận tiện.
Ở thời điểm hiện tại không phải là điều đơn giản. Ở đây quen rồi từ.
Con cái nó tiện lợi trên việc làm ăn với đi học, ra mình cũng thích ở đây hơn.
nói chung là trường học gần gần đây thôi
Không phải đưa đón con đi học, tự động đi bộ về được. Đi, nói chung là trường học gần gần đây thôi. Không khá hơn người dân khu phố 6 là mấy, hàng trăm hộ dân ở chung cư Lý Thái Tổ, quận 3.
Cũng chịu cảnh sống tại chung cư cũ.
Rất nhiều lý do khiến cư dân ở đây không thể di dời.
Trong đó, việc muốn có sổ hộ khẩu ở khu vực trung tâm thành phố.
Để con cháu học ở những trường điểm là mong mỏi trên hết.
Nếu mà di chuyển phải xa hơn, con cái học hành xa hơn thì nó bất tiện cho cái vấn đề sinh hoạt.
Ai cũng muốn ở trung tâm.
Thì cái việc cái di chuyển nó tiện lợi, dễ dàng hơn.
Con cái thấy đi học hành dễ dàng hơn.
Theo các chuyên gia bất động sản, đây là những tâm lý hoàn toàn dễ hiểu của người dân.
Bởi những năm gần đây, để sở hữu bất động sản ở khu vực trung tâm thành phố Hồ Chí Minh.
Là điều khó và vượt qua khả năng chi trả của nhiều người.
Ghi nhận thực tế giá nhà đất ở khu vực quận 1, quận 3.
Giao động ít nhất ở hơn 150 triệu đồng mỗi mét vuông.
Có khu vực lên đến cả tỷ đồng mỗi mét vuông.
Chưa kể với trường hợp mua căn hộ ở khu vực trung tâm mà dự án vướng phải pháp lý.
Người dân cũng chưa thể cấp các giấy chứng nhận pháp lý để đăng ký học hành cho con cái.
Không chỉ người dân không muốn rời khỏi khu vực trung tâm.
Những người mua nhà ở khu vực này để được hưởng các quyền lợi cũng gia tăng đáng kể.
Khiến cho phân khúc nhà phố ở khu vực trung tâm luôn luôn nóng.
Chúng ta đang nói về một cái nhóm hàng hóa trên thị trường nó rất là hạn chế.
Nhu cầu thì rất là nhiều, thì do đó là cái giá cả của nó rất là cao. Chúng ta.
Thậm chí có những con đường rất đắt đỏ, 1,2 tỷ đến 1,5 tỷ giao dịch ở trên thị trường.
Với một cái mức độ là 1 mét vuông, có nghĩa là nếu mà đi ra vùng ven thì 1 mét vuông trong trung tâm.
Có thể mua được một căn hộ ở vùng ven.
Rõ ràng là đắt xắt ra miếng, bởi vì là ngoài cái yếu tố là ở thì nó còn có câu chuyện là chỗ làm.
Còn có sinh kế của gia đình, chuyện học hành của con cái.
Vấn đề là tiện sinh hoạt trong cái câu chuyện là đi chợ.
Và một cái thói quen rất là lâu đời của người Việt Nam chúng ta là vẫn thích ở nhà có đất.
Hơn là ở câu chuyện căn hộ.
Từ nhiều khía cạnh nói trên, các chuyên gia bất động sản nhận định.
Đây là tồn tại của thị trường bất động sản tại khu vực trung tâm.
Khi mà nhiều người muốn mua nhưng không mua được.
Và người ở lại phải chịu cảnh hàng chục người sống trong căn nhà siêu nhỏ.
Chỉ vì mong muốn con cái được hưởng các quyền lợi khi có sổ hộ khẩu ở trung tâm thành phố.
Thưa quý vị, mới đây phương án đấu giá cho thuê quảng cáo xe buýt mới.
Đã được Sở Giao thông Vận tải tp hcm phê duyệt.
sau bốn mươi ngày
Bốn lần thất bại liên tiếp.
Những điểm mới trong phương án đấu giá lần thứ năm là thời gian thực hiện hợp đồng.
Cũng giải quyết linh động từ 6 tháng, 1 năm, 2 năm hoặc 3 năm.
Số tiền đặt cọc từ 5% đến 15% mỗi gói thầu, tùy theo thời gian hợp đồng.
Khác với những lần trước, đợt đấu giá cho thuê quảng cáo trên xe buýt lần này.
Có hơn 1.100 xe buýt thuộc 72 tuyến và sẽ được chia nhỏ thành 71 gói thầu.
Nguyên nhân các gói xe buýt không thành công được các chuyên gia kinh tế cho rằng.
Một phần phương pháp quảng cáo trên xe buýt kém hấp dẫn hơn kênh quảng cáo online.
Và thực hiện còn khá nhiều khâu phức tạp cho doanh nghiệp.
Phải mất nhiều năm, thành phố Hồ Chí Minh mới chấp thuận chủ trương cho thuê quảng cáo ngoài thân xe buýt.
Trong đợt đấu thầu năm 2017, một công ty quảng cáo Nhật trúng thầu gói quảng cáo.
Trên 492 xe buýt với chi phí 162 tỷ đồng trong 3 năm.
Thưa quý vị, nhiều chuyên gia cho rằng để các doanh nghiệp công nghiệp hỗ trợ.
Đặc biệt là doanh nghiệp vừa và nhỏ phát triển, cần có những chính sách cụ thể.
Và thiết thực hơn để các doanh nghiệp có thể tiếp cận.
Theo nhận định của các chuyên gia kinh tế, để phát triển các nhóm sản phẩm công nghiệp.
Chủ lực của thành phố thì tạo đầu ra cho các sản phẩm từ kết quả nghiên cứu.
Của các doanh nghiệp là cần thiết vì hơn 90% các doanh nghiệp hiện nay.
Là các doanh nghiệp khởi nghiệp có quy mô vừa và nhỏ.
Để thực hiện chương trình liên kết này thì trong thời gian qua.
Thành phố cũng tăng cường hoạt động đổi mới sáng tạo trong doanh nghiệp.
Chú trọng vào cơ chế xây dựng mối liên kết giữa doanh nghiệp và đơn vị nghiên cứu.
Thành phố Hồ Chí Minh đã công bố 7 nhóm sản phẩm chủ lực.
Tuy nhiên, cũng theo nhiều chuyên gia, hiện nay đang có đến 97% doanh nghiệp vừa và nhỏ.
Rất hạn chế về vốn và công nghệ.
Chính sách hỗ trợ của chính phủ về vốn đất đai hiện nay rất khó tiếp cận.
Do vướng các thủ tục hành chính.
Chuyển sang một thông tin văn hóa đáng chú ý.
Mới đây, series truyền hình hành động Chiến binh Warrior của Mỹ.
Đã công bố danh sách diễn viên cho mùa thứ hai.
Điểm đặc biệt là diễn viên Dustin Nguyễn được chọn để đạo diễn cho 6 tập phim này.
Series Warrior được dàn dựng dựa trên bút tích của huyền thoại võ thuật Lý Tiểu Long.
Bộ phim xoay quanh cuộc tranh giành quyền lực của các băng nhóm.
Tại khu phố Trung ở San Francisco, Mỹ.
Diễn viên Dustin Nguyễn tham gia series này ở mùa đầu tiên với vai trò diễn viên.
Anh đóng vai Jin, kẻ cầm đầu máu lạnh của băng Phục Hải tại đây.
Với âm mưu nắm quyền thống trị.
Khi series Warrior chỉ chiếu được 3 tập, thì nhà sản xuất đã công bố dàn diễn viên cho mùa 2.
Trong đó, nhà sản xuất cũng chọn Dustin Nguyễn là đạo diễn cho 6 tập của mùa này.
Lý do chọn Dustin Nguyễn chỉ đạo thực hiện Warrior được nhận định.
Từ quan sát quãng thời gian hoạt động tại Việt Nam.
Nhiều năm qua, Dustin Nguyễn thể hiện khả năng sản xuất và đạo diễn phim.
Qua nhiều tác phẩm để lại dấu ấn như Lửa Phật, Bao giờ có yêu nhau, 7980.
Đặc biệt, bộ phim Trúng số do anh đạo diễn cũng từng nhận nhiều giải thưởng.
Và đề cử giải thưởng điện ảnh. Sáng Phương Nam xin được tạm dừng tại đây. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm.
Theo dõi. Quang Huy xin mời quý vị cùng quay trở lại Hà Nội tiếp tục bản tin an ninh ngày mới. Vâng, xin cảm ơn biên tập viên Quang Huy về những tin tức anh đã cung cấp tới quý vị khán giả. Và chương trình của chúng ta sẽ được tiếp tục với tiểu mục Sống khỏe mỗi ngày. Thưa quý vị, trên thị trường hiện nay có vô số các loại mỹ phẩm có chứa chất đó là corticoid.
Một mặt thì tác dụng của nó sẽ mang lại hiệu quả nhanh chóng trong việc làm trắng da.
Chỉ sau một thời gian ngắn sử dụng.
Thế nhưng nếu như dùng với hàm lượng cao sẽ để lại mối nguy hiểm lớn cho người sử dụng.
Các phương tiện truyền thông thì vẫn thường xuyên cảnh báo về loại chất này.
Thế nhưng rất nhiều người vẫn tự ý tìm mua thuốc và mỹ phẩm có chứa corticoid để điều trị.
Dẫn đến những tai biến rất nặng nề.
Mục Sống khỏe mỗi ngày ngày hôm nay, chúng tôi sẽ giúp quý vị hiểu rõ hơn về vấn đề này.
Mời quý vị cùng theo dõi.
Sau một thời gian sử dụng mỹ phẩm, chị Hợp đã phải tìm đến bác sĩ để điều trị cho làn da nhiễm corticoid.
Da của chị mỏng dần, luôn trong tình trạng mẩn đỏ, xuất hiện các biến chứng kèm theo.
Tôi đã bị nhiễm được khoảng độ nửa năm ạ.
Thì quá trình tôi bị nhiễm thì yên tâm nhất, không dám chữa trị ở spa.
mà tôi phải đến bác sĩ
Đến bệnh viện để gặp các bác sĩ chuyên ngành.
Vì là tôi dùng rất là nhiều mỹ phẩm ở ngoài không rõ nguồn gốc.
Thành ra là gây ra kích ứng da.
Theo các bác sĩ, chị Hợp còn khá may mắn khi kịp thời đến chữa trị.
Vì nhiều trường hợp bị viêm da nặng kéo dài, điều trị rất khó khăn.
Da bị nhiễm corticoid nó sẽ biểu hiện của những cái ví dụ như là da mỏng.
Da rất là dễ bị nhạy cảm, kích ứng khi mà đi ra ngoài ánh nắng.
Đặc biệt ra ngoài ánh nắng thì mặt đỏ bừng.
Rồi các vùng da mà đã bôi thuốc corticoid rồi nó cảm giác như là lúc nào cũng đỏ.
Giống như những cái người mà người ta sử dụng rượu bia mà nó kích ứng nó đỏ lên như vậy.
Chị Nhung là một trong những nạn nhân của việc mua kem trộn trên mạng.
Tin theo lời quảng cáo là hết mụn và trắng da.
Chị đã sử dụng trong suốt gần một năm.
Theo tính chất công việc thì tôi phải trang điểm khá là nhiều.
Và trang điểm thì khiến cho da mình bị ảnh hưởng.
Vì vậy tôi có đặt một số những loại mỹ phẩm ở trên mạng về để chăm sóc da.
Tuy nhiên thì thời gian đầu da cải thiện tốt, nhưng mà về sau thì càng dùng nhiều ấy thì nó lại càng nổi mụn.
Thậm chí là thời tiết thay đổi tôi cũng rất dễ bị kích ứng.
Và theo tôi quan sát thì tôi cảm thấy da mình bị mỏng đi.

Chị Nhung được các bác sĩ chuẩn đoán là việc dùng kem trộn có chứa corticoid nên da bị nhiễm khuẩn nặng.
Da tôi một năm trước đây khi mà mới bị thì nó mẩn đỏ rất là nhiều, kích ứng, thậm chí là nó dày lên.
Nổi những cái mụn bọc rất là to, mụn viêm, mụn ẩn.
Và tôi đã phải uống thuốc đông tây y kết hợp với cả bôi ở bên ngoài nữa.
Biểu hiện của những cái ngứa sẩn ở trên da mà khi sử dụng corticoid vào thì bệnh nhân cảm thấy là hết ngứa rất là nhanh.
Hoặc là bệnh nhân là bị mụn ở trên da, bôi thuốc vào, cái mụn cũng giảm rất là nhanh.
Hoặc là bệnh nhân sử dụng thuốc corticoid mà sử dụng những thuốc bôi đấy làm cho cái da của mình nó sáng, nó trắng hồng.
Nhưng mỗi một lần bệnh nhân ngừng thuốc sử dụng thì cái ngứa tăng lên.
Rồi mụn cũng nhiều hơn.
Hoặc là có thể là cái sạm, cái nám của bệnh nhân.
Ngày càng nhiều.
Corticoid có tên gọi đầy đủ là glucocorticoid, là hormone vỏ thượng thận, có công dụng thúc đẩy sự tổng hợp gluco từ protein.
Trong mỹ phẩm, corticoid có tác dụng làm trắng mịn da nhanh chóng sau khi bôi.
Tác dụng làm đẹp tức thì của chất này có trong thời gian ngắn, sau đó da sẽ bị phản ứng phụ mạnh.
Nếu ngưng dùng sẽ khiến da bị ngứa ngáy, nổi mẩn đỏ, kèm theo những mụn nước li ti trên mặt.
Nếu người bệnh mà sử dụng không tuân thủ theo đúng chỉ định của bác sĩ hoặc là đôi khi là lạm dụng quá mức.
Thì nó sẽ gây ra các cái tác dụng phụ tại chỗ, thì có thể gây ra là teo da, giãn mạch tại chỗ, làm giảm sức đề kháng của da.
Hoặc là gây ra những các cái tình trạng như là rậm lông, mọc lông tại chỗ.
Còn nếu như sử dụng thời gian quá dài thì nó sẽ ảnh hưởng đến toàn thân.
Đó là gây suy gan, suy thận, suy đa thể tạng hoặc là gây ra những các cái bệnh rối loạn chuyển hóa như là rối loạn chuyển hóa mỡ máu hay là rối loạn chuyển hóa đường huyết.
Cô gái 26 tuổi trông như cụ già 70, đó là trường hợp chị Nguyễn Thị Phượng ở tỉnh Bến Tre sau khi điều trị ngứa da mặt và da tay vì cho rằng mình bị dị ứng hải sản.
Da mặt và cơ thể chị Phượng dần biến dạng, trở nên nhăn nheo và chảy xệ.
Hay như trường hợp của chị Thạch Thị.

Tuổi mà như bà lão 70.
Theo các bác sĩ, một trong số các nguyên nhân là do bệnh nhân sử dụng thuốc có chứa corticoid trong một thời gian dài.
Có thể thấy là da bị ảnh hưởng bởi corticoid có hậu quả vô cùng nặng nề.
Do đó thì các chị em phụ nữ khi mà lựa chọn mỹ phẩm thì cũng nên chú ý đến thành phần có trong mỹ phẩm.
Vâng, và ngay bây giờ thì mời quý vị cùng tham khảo cách chăm sóc và phục hồi làn da.
Nếu bị nhiễm corticoid.
Bước 1. Tẩy trang và làm sạch sâu da mặt.
Sau đó di tính chất.
Bước 2. Bắn tia laser.
Bước 3. Đắp mặt nạ trị liệu.
Bước 4. Bôi kem dưỡng chất dành cho da nhiễm corticoid.
Bước 5, kết thúc bằng việc bôi kem chống nắng và bảo vệ da.

Sữa rửa mặt dành riêng cho da bị nhiễm cọc và da bị kích ứng.
Sữa rửa mặt này thành phần không được chứa cồn.
Bước thứ hai sẽ là các bước dưỡng ẩm thông thường cơ bản.
Như là xịt khoáng rồi bôi kem dưỡng.
Cũng có thể đắp mặt nạ.
Nhưng còn thường sẽ là 1 đến 2 lần một tuần.
Đắp mặt nạ để cho nó da dịu da và thải độc da tốt hơn.
Da nhiễm cọc thì da rất là yếu.
Nên bắt buộc hàng tuần phải đến đây để bác sĩ kiểm tra lại.
Và cũng có thể để bác sĩ đến điện di.
Hoặc là chiếu các tia laser vào để cho da bị giảm đỏ đi này.
Giảm viêm đi bớt đi.
Có thể nhận biết sớm da bị nhiễm corticoid bằng những dấu hiệu sau.
Da láng mịn rất nhanh, căng bóng chỉ sau một đêm sử dụng.
Mụn cám biến mất nhanh sau vài ngày sử dụng.
Da trắng nhanh rõ rệt, bật tông chỉ sau 1 đến 2 lần dùng.
Da căng bóng rất đẹp, tay sờ vào da cảm giác da mềm.

Những vùng nám mờ nhanh sau vài ngày đến một tuần.
Những nếp nhăn li ti trên da biến mất.
Những nếp nhăn sâu trước đó trở nên mờ nhạt rất nhanh sau 7 đến 10 ngày dùng.
Nếu có dấu hiệu trên, nên dừng lại để kiểm tra trước khi tiếp tục sử dụng.
Mời quý vị đến với những thông tin về dự báo thời tiết.
Sau chuỗi ngày oi bức vừa qua, Hà Nội và các tỉnh miền Bắc.
Sẽ bắt đầu đón nhận những cơn mưa.
Rào và dông rải rác bắt đầu từ sáng sớm ngày hôm nay.
Tuy vậy trời vẫn nắng nóng, nhiệt độ khá là cao.
Ở mức 33 đến 35 độ C.
Và do thời tiết trong ngày có khả năng thay đổi nhanh chóng như vậy.
Nhiệt độ chênh lệch cao, mọi người cần hết sức cảnh giác.
Tránh bị sốc nhiệt.
Trong khi đó thì hình thái thời tiết mưa nhiều và dông.
Cũng xuất hiện ở khu vực miền Trung Tây Nguyên.
Song cũng giống như là miền Bắc.
Nhiệt độ chênh lệch ngày và đêm rất lớn.
Có thể ảnh hưởng xấu đến sức khỏe của người dân.
Ngoài ra thì việc thay đổi nhiệt độ như vậy.
Cũng khiến cho lượng oxy ở trong nước giảm mạnh.
Có khả năng gây chết các loại vật nuôi dưới nước.
Như là tôm hoặc cá.
Bà con cần hết sức lưu ý.
Thời tiết nắng nóng kéo dài.
Tại các tỉnh miền Nam.
Cũng đang là nguyên nhân khiến cho lúa chết hàng loạt.
Đất nhiễm phèn nặng.
Điển hình là tại Đồng Tháp.
Rất nhiều nông dân trồng lúa đã gặp khó khăn.
Khi lúa bị ngộ độc phèn chết sau khi gieo xạ.
Thời tiết bất thường cũng làm tăng nguy cơ.
Xảy ra các bệnh ở cây lúa.
Hiện địa phương này đang khẩn trương đối phó.
Với khó khăn và giúp bà con ổn định sản xuất.
Và cuối cùng.
Theo các cơ quan chức năng.
Năm 2019 này thì dự kiến.
Việt Nam sẽ đón nhận khoảng từ 10 đến 12 cơn bão.
Và áp thấp nhiệt đới trên Biển Đông.
Về số lượng thì giảm hơn.
So với những năm trước.
Song cường độ và diễn biến sẽ phức tạp hơn.
Nguy hiểm hơn.
Các tỉnh miền núi phía Bắc cũng cần đặc biệt chú ý.
Đến hiện tượng lũ quét, sạt lở đất.
Khi thiên tai xảy ra, tránh những thương vong không đáng có.
Còn bây giờ sẽ là chi tiết cho các vùng trên cả nước.